Những kịch bản khả thi về sức khỏe của Tổng thống Donald Trump.
Thưa quý vị, lệnh ngừng bắn đã không thể đem lại yên bình cho vùng đất Nagorno-Karabakh.
Khi Armenia và Azerbaijan lại tiếp tục cáo buộc nhau vi phạm lệnh ngừng bắn.
Khiến các nhóm quốc tế cảnh báo về một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Theo các số liệu thống kê chưa đầy đủ của hai bên, xung đột tại Nagorno-Karabakh tới nay.
đã khiến cho gần 600 người thiệt mạng.
Trong đó có 73 dân thường.
Azerbaijan và Armenia đều phủ nhận vi phạm lệnh ngừng bắn.
Tuy nhiên, Azerbaijan thông báo đã phá hủy các địa điểm phóng tên lửa tại Armenia.
Được sử dụng để tấn công các khu vực dân cư.
Đây là lần đầu tiên Azerbaijan tuyên bố tấn công các mục tiêu bên trong Armenia.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa ra lời kêu gọi Armenia và Azerbaijan chấm dứt giao tranh.
Trong và xung quanh khu vực Nagorno-Karabakh.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng.
Cần phải triển khai quan sát viên quân sự Nga tại chiến tuyến giữa hai bên.
Tuy nhiên, ông Lavrov nhấn mạnh điều này phải do hai nước Armenia và Azerbaijan quyết định.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vừa cho phép Liên minh châu Âu EU.
Áp thuế đối với hàng hóa và dịch vụ của Mỹ trị giá 4 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Nhằm trả đũa việc Washington trợ cấp cho hãng máy bay Boeing.
EU đã lập một danh sách các sản phẩm của Mỹ có thể đánh thuế.
Gồm máy bay, rượu vang, rượu mạnh, vali, máy kéo, hải sản đông lạnh.
Và các sản phẩm từ hành khô đến anh đào.
Tuy nhiên, Ủy ban châu Âu EC đã đề nghị chấm dứt cuộc chiến thuế quan.
Và tìm ra giải pháp hòa giải cho tranh chấp kéo dài 16 năm.
Về trợ cấp cho hai nhà sản xuất máy bay.
Washington cho biết đang chờ phản hồi từ EU đối với một đề nghị gần đây của Mỹ.
Thúc đẩy đàm phán để khôi phục cạnh tranh công bằng.
Và một sân chơi bình đẳng cho lĩnh vực sản xuất máy bay.
Trong bài phát biểu kỷ niệm 40 năm thành lập đặc khu kinh tế Thâm Quyến.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kêu gọi tối ưu hóa, nâng cấp quy trình sản xuất.
Biến Thâm Quyến thành động cơ cốt lõi của cuộc cải cách, dẫn đầu trong mọi lĩnh vực.
Từ viễn thông, công nghệ sinh học cho tới xe điện và năng lượng tái tạo.
Thâm Quyến là trung tâm công nghệ cao thuộc tỉnh Quảng Đông, giáp với Hồng Kông.
Sẽ được trao cho quyền tự chủ nhiều hơn trong các lĩnh vực như sử dụng đất, công nghệ và sáng tạo.
Kinh tế dữ liệu lớn và thuê chuyên gia nước ngoài.
Đây là một khu vực phát triển với mục đích liên kết các thành phố Hồng Kông.
Macau, Thâm Quyến, Quảng Châu và 7 thành phố khác thuộc tỉnh Quảng Đông.
Thành một trung tâm kinh tế kinh doanh giống San Francisco và vịnh Tokyo.
Giới chuyên gia cho rằng trước những áp lực từ phía Mỹ.
Trung Quốc cần phải tập trung để bảo vệ và phát triển Thâm Quyến.
Cùng với một số trung tâm công nghệ cao khác.
Theo Ủy ban Quốc gia về Quản lý Thiên tai Campuchia.
Tình trạng mưa lớn kéo dài gây lũ lụt đang diễn ra tại 19 trên tổng số 25 tỉnh thành của nước này.
làm ảnh hưởng đến đời sống của 140.000 người dân.
Hơn 10.000 người dân đã phải đi sơ tán.
Mưa lũ gây ảnh hưởng lớn đến tình hình giao thông.
Xe tải bị cấm lưu thông trên một số tuyến đường chính tại các tỉnh.
Để tránh làm hư hỏng hạ tầng giao thông.
Thủ đô Phnom Penh không chịu thiệt hại lớn trong đợt lũ lụt này.
Tuy nhiên, cảnh sát cũng đã phải hỗ trợ hơn 500 gia đình.
Ở khu vực phía nam thành phố di rời đến nơi an toàn.
Mưa lớn từ đầu tháng đã khiến hơn 11 người thiệt mạng.
Dự báo con số thương vong do mưa lũ có thể sẽ còn tăng thêm.
Bởi Campuchia sắp sửa đón hai đợt áp thấp nhiệt đới trong những ngày tới.
Các bác sĩ Hà Lan vừa thông báo một người phụ nữ 89 tuổi vừa tử vong.
Sau khi tái nhiễm COVID-19.
Bệnh nhân nhập viện do mắc COVID-19 nhưng đã khỏi bệnh.
Tuy nhiên thì bệnh nhân cao tuổi này mắc một loại bệnh ung thư máu hiếm gặp.
Dẫn đến suy giảm hệ thống miễn dịch.
Sau gần 2 tháng khỏi bệnh, bệnh nhân tiếp tục sốt, ho, khó thở.
Các bác sĩ phân tích mẫu máu của bà và phát hiện.
Trong cơ thể không có chút kháng thể nào để chống virus SARS-CoV-2.
Trình tự gen của các mẫu virus ở bệnh nhân này cho thấy sự khác biệt.
Bị nhiễm hai biến thể khác nhau của virus SARS-CoV-2.
Hệ miễn dịch của bệnh nhân đã yếu do điều trị ung thư.
Được cho là nguyên nhân khiến bà dễ mắc COVID-19 lần thứ hai.
Theo nghiên cứu do Viện Nghiên cứu Riken và Đại học Kobe của Nhật Bản công bố.
Độ ẩm có thể ảnh hưởng lớn đến sự phát tán của các hạt virus.
Việc sử dụng máy tạo ẩm không khí có thể giúp hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Trong những lúc không thể thông gió bằng cửa sổ.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu đã sử dụng siêu máy tính Fugaku để mô phỏng sự phát tán.
Và dòng chuyển động của các hạt giống virus SARS-CoV-2.
Từ những người bị nhiễm virus này khi ở trong nhà.
Kết quả cho thấy lượng hạt virus có trong không khí có độ ẩm dưới 30%.
Nhiều gấp hơn 2 lần so với trong điều kiện độ ẩm từ 60% trở lên.
Nghiên cứu cũng chỉ ra rằng tấm chắn mặt trong suốt không hiệu quả bằng khẩu trang.
Ngoài ra, những người cùng dự một bữa ăn có nhiều nguy cơ bị nhiễm virus.
Từ người bên cạnh so với từ người đối diện cùng bàn ăn.
Ngoài ra, số lượng ca sĩ trong dàn hợp xướng nên được giới hạn và đứng cách xa nhau.

Thưa quý vị, bác sĩ Nhà Trắng Sean Conley ngày 12 tháng 10 cho biết.
Tổng thống Donald Trump đã âm tính với virus SARS-CoV-2 nhiều ngày liên tiếp.
Và hiện tại ông không còn khả năng lây nhiễm COVID-19 cho người khác.
Sẽ có ít nhất 3 tháng rưỡi từ thời điểm Tổng thống Trump thông báo.
Ông dương tính với virus SARS-CoV-2 cho tới khi người chiến thắng trong cuộc bầu cử sắp tới.
Tuyên thệ.
ông sẽ nhậm chức vào ngày hai mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Nhiều người đặt câu hỏi sức khỏe của Tổng thống Trump trong khoảng thời gian này sẽ như thế nào?
Đặc biệt là nếu ông giành chiến thắng và tiếp tục làm Tổng thống Mỹ thêm một nhiệm kỳ 4 năm nữa.
Tổng thống Donald Trump đã trải qua hai lần bị tụt oxy.
Lần đầu là vào ngày 2 tháng 10 và ông đã phải thở oxy trong lúc còn ở Nhà Trắng.
Điều mà các bác sĩ né tránh thừa nhận trước đó.
Ngày 3 tháng 10, độ bão hòa oxy trong máu Tổng thống đột ngột tụt.
Thêm một lần nữa.
Đó là những dấu hiệu rõ ràng cho thấy Tổng thống có thể đã gặp phải tác động nặng.
Và đáng lo ngại nhất của các bệnh nhân COVID-19, đó là viêm phổi.
Trong số hơn 213.000 người Mỹ tử vong vì COVID-19.
Phần lớn tử vong vì lý do viêm phổi và thường là các bệnh nhân phải dùng máy thở.
Trong lịch sử, đã có nhiều tổng thống Mỹ giữ kín tình hình sức khỏe của mình vì nhiều lý do.
năm một nghìn tám trăm chín mươi ba tổng thống grover cleveland đã bí mật phẫu thuật
Tổng thống Grover Cleveland.
Đã bí mật phẫu thuật cắt bỏ khối ung thư ở miệng. Phải đến khi ông qua đời, sự thật mới được tiết lộ.
Năm 1919, Tổng thống Woodrow Wilson bị đột quỵ và phải nằm liệt giường.
Bác sĩ Nhà Trắng khi đó thông báo rằng ông Wilson chỉ bị kiệt sức và không có gì đáng lo ngại.
Phải nhiều tháng sau đó, người dân mới biết thông tin.
Tổng thống Franklin Roosevelt tái đắc cử nhiệm kỳ thứ tư, nhưng ông đã qua đời chưa đầy 3 tháng.
Sau khi tuyên thệ nhậm chức vì bị suy tim, nhưng tình trạng bệnh tình của ông đã hoàn toàn bị giấu kín trước đó.
Dư luận chỉ có thể phỏng đoán về sức khỏe của Tổng thống Trump dựa trên những thông tin được cung cấp có chọn lọc.
Và cho rằng một số thông tin tiêu cực có thể đã được che giấu theo luật giữ bí mật.
Tổng thống Trump đã nhiều ngày liên tiếp âm tính với SARS-CoV-2.
Kết quả này dựa trên bộ xét nghiệm Abbott BinaxNOW cùng nhiều dữ liệu bổ sung khác như lượng virus hay mức độ kháng thể.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ những ngày liên tiếp mà ông Trump âm tính với SARS-CoV-2 là ngày nào.
Xét nghiệm của Abbott BinaxNOW cũng chỉ có độ chính xác cao trong vòng 7 ngày đầu tiên kể từ khi người bệnh xuất hiện triệu chứng.
Theo thông báo chính thức, ông Trump dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 1 tháng 10 và hiện đã là hơn 10 ngày kể từ thời điểm đó.
Các kết quả chụp CT sẽ rất hữu ích cho việc tìm hiểu mức độ nặng nhẹ của người mắc COVID-19.
Bởi các nghiên cứu đều chỉ ra rằng những dữ liệu này được xem như bằng chứng ban đầu và đáng tin cậy về việc nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, các thông tin này đều không được công khai.
Theo USA Today, có 3 kịch bản khả thi về diễn biến mắc COVID-19 của Tổng thống Trump.
Kịch bản thứ nhất, ông Trump nhanh chóng phục hồi bệnh viêm phổi mà không bị tác dụng phụ nào trong khoảng 2 tuần kể từ khi bắt đầu xuất hiện các triệu chứng vào ngày 1 tháng 10.
Đây là kết quả kịch bản tốt nhất đối với bản thân ông Trump và các nhân vật thân cận của ông, cũng như đối với an ninh quốc gia.
Kịch bản thứ hai, ông Trump có thể tái nhập viện Walter Reed vì lặp lại chứng thở gấp và giảm oxy.
Nếu điều này xảy ra, các bác sĩ có thể phải chịu trách nhiệm vì đã để Tổng thống Trump xuất viện khi chưa hoàn toàn bình phục.
Covid-19 có diễn biến bệnh khó dự đoán ngay cả với các bệnh nhân ở cùng độ tuổi, cùng điều kiện chăm sóc.
Cũng theo USA Today, hơn 90% những người phải nhập viện vì mắc COVID-19 có ít nhất một yếu tố nguy cơ tim mạch như thừa cân, béo phì và chủ yếu là người cao tuổi, 65 tuổi trở lên.
Tổng thống có cả hai yếu tố này.
Kịch bản thứ ba, Tổng thống Trump đã qua giai đoạn cấp tính nhưng sau đó phát sinh các triệu chứng mạn tính.
Đây là điều mơ hồ nhất trong số các khả năng.
Tuy nhiên, các bác sĩ ghi nhận ngày càng nhiều người mang bệnh kéo dài.
Họ là những cá nhân đã qua cơn nghiêm trọng của bệnh viêm phổi do COVID-19, nhưng nhiều tháng sau giai đoạn phục hồi ban đầu, các chức năng và hoạt động không thể bằng trước khi mắc bệnh.
Chỉ có thời gian mới đem lại câu trả lời liệu trường hợp của Tổng thống Trump có diễn biến theo kịch bản này hay không.
Tuy nhiên, với những gì các nghiên cứu đã chỉ ra về tác động của COVID-19 đối với cơ thể con người, đây cũng là một kịch bản cần phải nghĩ đến.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.